Từ sáng nay ngày 29 tháng 7, tỉnh Phú Yên tạm đóng cửa tất cả các điểm du lịch trên địa bàn.
Và chưa xác định thời gian sẽ mở cửa trở lại.
Công an tỉnh và Sở Y tế nghiên cứu các phương án lập chốt chặn tại các cửa ngõ vào địa bàn.
Bảo đảm an toàn tuyệt đối.
Các ngành đơn vị liên quan và địa phương tăng cường công tác chỉ đạo kiểm tra.
Quản lý địa bàn, nắm chắc số lượng khách lưu trú, lưu ý đối với người nhập cảnh vào Việt Nam tới Phú Yên.
Đồng thời xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm.
Theo thống kê của Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tỉnh Phú Yên.
Lượng du khách đến nghỉ dưỡng tại địa phương hiện nay khoảng 7.000 người một ngày.
Tất cả du khách khi đến Phú Yên phải nghiêm túc thực hiện khai báo y tế.